Từ ngày 15 tháng 12 tới đây, khi phát hiện ô tô vi phạm lỗi dừng đỗ mà không có lái xe.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiến hành dán thông báo phạt nguội.
Đây là thông báo mới nhất của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Đây là một trong những nhóm giải pháp mạnh của Cảnh sát Giao thông Hà Nội được triển khai trong dịp cuối năm.
Nhằm xử lý nghiêm các vi phạm, góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Hạn chế ủn ứ giao thông trên các tuyến đường thủ đô.
Trường hợp phương tiện dừng đỗ gây cản trở giao thông sẽ bị dán niêm phong, cẩu kéo về bãi tạm giữ theo quy định.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội, ngay trong ngày hôm qua mùng 9 tháng 12.
Đơn vị này đã lập biên bản xử lý 261 trường hợp vi phạm liên quan đến lỗi dừng đỗ không đúng nơi quy định.